Cùng với các lĩnh vực khác, thời gian qua Nghệ An đã thu hút nhiều doanh nghiệp may xuất khẩu.
Giải quyết nhiều việc làm cho lao động nữ và làm thay đổi diện mạo kinh tế vùng nông thôn.
Tốt nghiệp lớp 12, em Hồ Thị Thủy ở xã Tân Sơn, huyện Quỳnh Lưu loay hoay tìm kiếm việc làm.
Nghe lời bố mẹ, Thủy xin làm tại nhà máy may thuộc chi nhánh Tổng công ty Dệt may Hà Nội.
Tại khu công nghiệp Nam Giang, huyện Nam Đàn.
Sau 5 tháng làm việc, Thủy đã vững vàng chuyên môn với thu nhập khoảng 5 triệu đồng một tháng. Em quyết định vào đây học việc và làm. Sau 2 tháng làm việc thì bước đầu thì em vào thì cũng cảm thấy hơi khó khăn và cảm thấy chán, nhưng sau thời gian thì em thấy công việc hắn cũng nhẹ nhàng mà ít áp bức về công việc, nên là em cố gắng tiếp tục học và cảm thấy là làm ở đây thì công việc cũng ổn định, mà nói tóm lại cũng gần.
Nhà gần quê hương nên là em quyết định làm ở đây. Nam Đàn là huyện đầu tiên trong tỉnh thu hút được các doanh nghiệp may xuất khẩu.
Đó là chi nhánh Hanosimex và công ty trách nhiệm hữu hạn Havina Kim Liên với gần 5.000 lao động.
Trong đó lao động nữ chiếm hơn 90.
Từ khi thu hút được các doanh nghiệp dệt may về địa bàn, huyện Nam Đàn đã giải bài toán lao động dư thừa.
Chủ yếu lao động nữ ở nông thôn, ly nông mà không ly hương.
Giải quyết phần nào nạn thất nghiệp và các tệ nạn xã hội.
Những bất ổn về an ninh trật tự, góp phần nâng cao mức sống và làm thay đổi bộ mặt kinh tế vùng nông thôn.
Năm 2012, công ty đi vào sản xuất với quy mô 2.800 công nhân, sản xuất ổn định và phát triển.
Đến nay mức tăng trưởng đạt trên 40%, sản phẩm chủ yếu xuất khẩu sang EU, Nhật, Mỹ.
Dự kiến nhà máy sắp xếp lại nhà xưởng.
Để mở rộng sản xuất khi dự kiến tuyển thêm
Công nhân. Thách thức là việc tuyển lao động gặp nhiều khó khăn.
Nhất là khi khu công nghiệp V ship ở ngay cạnh công ty chuẩn bị đi vào hoạt động.
Nghệ An đang hướng tới xây dựng dệt may trở thành một trong những ngành công nghiệp xuất khẩu chủ yếu của tỉnh.
Và có khả năng đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước ngày càng cao, tạo nhiều việc làm.
Nâng cao khả năng cạnh tranh, hội nhập vững chắc vào nền kinh tế.
Phần đấu đến năm 2025, trong lĩnh vực dệt may.
Nghệ An phải thu hút đầu tư và xây dựng được một số thương hiệu nổi tiếng trên địa bàn.